Trước khi mắc covid 19 thì bệnh nhân đã suy thận mạn tính giai đoạn cuối.
Khi mắc covid 19 thì bệnh nhân có diễn biến hô hấp ngày càng xấu.
Sốc nhiễm trùng kèm đáp ứng vận mạch liều cao và vừa tử vong vào sáng ngày hôm nay.
Các bác sĩ chẩn đoán là nguyên nhân tử vong là COVID-19 nặng kèm với sốc nhiễm trùng.
Suy tim trên cơ địa tăng huyết áp, suy thận mạn giai đoạn cuối.
Và đây là trường hợp tử vong do Covid-19 đầu tiên được ghi nhận ở thành phố Hồ Chí Minh trong đợt dịch lần này.
Thưa quý vị, dịch Covid-19 diễn biến phức tạp tại thành phố Hồ Chí Minh, nhưng một số cơ sở y tế vẫn chưa có xét nghiệm PCR.
Nếu để lọt ca nhiễm vào bệnh viện có thể sẽ gây hậu quả khó lường.
Và trước tình hình này, theo các chuyên gia y tế, thành phố Hồ Chí Minh cần triển khai test nhanh để kịp thời phát hiện các ca bệnh.
Chỉ trong vài ngày, thành phố Hồ Chí Minh liên tục có bệnh viện phòng khám phải cách ly tạm dừng tiếp nhận bệnh nhân.
Ngoại trú và phải cách ly nhân viên y tế vì có ca dương tính với virus.

Nếu để lọt các ca nghi nhiễm trong tình huống bị động, bệnh viện sẽ phải cách ly tạm dừng hoạt động.
Nhân viên y tế tiếp xúc gần cũng sẽ bị cách ly.
Hiện nay không phải cơ sở y tế nào cũng thực hiện được việc xét nghiệm bằng phương pháp PCR.
Trong khi người đến khám bệnh có thể nhiễm SARS-CoV-2 nhưng không có triệu chứng sẽ gây khó khăn cho các cơ sở khai thác dịch tễ.
Theo đó, các chuyên gia thành phố Hồ Chí Minh nên cần triển khai các giải pháp test nhanh kháng nguyên tại các cơ sở y tế.
Cũng theo các chuyên gia.
Với test nhanh, các cơ sở y tế có thể dễ dàng triển khai.
Nhưng cũng cần hướng dẫn cụ thể để tránh trường hợp bỏ sót các ca bệnh.
Vào sáng ngày hôm nay, ngày 2 tháng 6, quận Gò Vấp đã thay đổi cách thức chốt chặn kiểm dịch.
Sau khi rút kinh nghiệm 2 ngày đầu vì ách tắc giao thông, tăng các nguy cơ lây nhiễm khi mà dồn ứ người tại các chốt.
Và đây là chủ trương mới khi việc kiểm soát người là không cả khả thi.
Vì vậy mà chốt lập.
Ra để kiểm tra xác suất thay vì kiểm soát toàn diện.
Từ sáng ngày hôm nay, các chốt chặn phong tỏa được thiết lập trở lại.
Việc triển khai khai báo y tế, các giấy tờ chứng minh cần thiết của người lao động.
Tại các doanh nghiệp, cơ quan, căn cước công dân của người dân Gò Vấp được thực hiện trở lại.
Tuy nhiên do có phân luồng hợp lý và người dân đã có thông tin chủ động chuẩn bị từ trước.
Nên không còn tình trạng ùn tắc. Quận Gò Vấp cũng đã bước đầu thực hiện chia cấp chốt chặn phong tỏa.
Làm chặt ở các khu vực có nguy cơ cao.
Còn lại các điểm giáp danh lập chốt lớn kiểm soát thông qua việc khai báo y tế.
Vào sáng sớm ngày hôm nay, các lực lượng chức năng tại trạm kiểm soát liên ngành.
Phòng chống dịch covid mười chín huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La phát hiện xe tải mang biển kiểm soát 26C7 953.
Chở hai người trên thùng xe đi từ Quảng Ninh đến Sơn La.
Thời điểm các lực lượng chức năng kiểm tra, trong thùng xe có mắc võng.
Và phát hiện có hai người đàn ông, xung quanh là nhiều thùng xốp đựng hàng hóa, mùi hôi của hải sản.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã yêu cầu các trường hợp này khai báo y tế bắt buộc.
Và tiến hành xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trước đó vào ngày 30 tháng 5, các lực lượng chức năng của trạm kiểm soát liên ngành.
Phòng chống dịch covid mười chín huyện Vân Hồ cũng đã phát hiện xe tải biển kiểm soát 84 H.
Đi từ Hải Phòng, đi từ Hải Dương đến Sơn La có chở 4 người trong thùng xe.
Việc một số cá nhân cố tình vi phạm.
Các quy định phòng chống dịch COVID-19 khiến cho nhiều người bức xúc.
Bởi nguy cơ cao làm lây lan dịch bệnh và rất cần được xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Bản tin 113 online tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo.
Đặng Hoàng Minh sinh năm 1993, trú tại ấp Phú Khởi, xã Thạnh Hòa, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Năm tù giam về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Theo nội dung cáo trạng, do Đặng Hoàng Minh có nhận thức sai lệch về Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, nên trong khoảng thời gian từ tháng 6 cho đến tháng 12 năm 2020.
Minh sử dụng một tài khoản mạng xã hội Facebook do đối tượng đăng ký và quản lý để đăng tải lên một trang mạng xã hội khác.
Do Minh làm quản trị viên.
Rất nhiều bài viết có nội dung sai sự thật, vu khống, xúc phạm uy tín lãnh đạo Đảng, Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và nhân dân, xúc phạm lãnh tụ Hồ Chí Minh, kết luận tuyên truyền xuyên tạc phỉ báng chính quyền nhân dân.
Phao tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân nhằm chống phá Đảng Cộng sản Việt Nam và Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
rất nhiều bài viết có nội dung sai sự thật vu khống xúc phạm uy tín lãnh đạo đảng nhà nước cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam và nhà nước cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam